Công an huyện Crono, tỉnh Đắk Nông vừa phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra.
Phát hiện 4 tàu khai thác cát trái phép trên sông Crono đoạn qua thôn Cao Sơn.
Đây là một điểm nóng về sạt lở đất đai, khai thác cát trái phép trong mấy năm gần đây.
Trong số này có 3 tàu mang biển hiệu Đoàn Kết và một tàu mang biển hiệu Công ty Tây Nguyên 4.
Trong 4 tàu bị bắt quả tang khai thác cát trái phép có 3 tàu được xác định là đang có hành vi hút cát.
Sát bờ sông Crono trực tiếp gây sạt lở đất bờ sông. Tổng khối lượng cát bị bắt quả tang là gần 120 mét khối.
Đoạn sông các tàu bị bắt quả tang đã được cấp quyền khai thác cát xây dựng cho công ty cổ phần vật liệu xây dựng Tây Nguyên.
Ngành chức năng đang thẩm tra xử lý vụ việc.